Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo chuẩn bị phương án bố trí lực lượng, phương tiện tại các khu vực sung yếu, sẵn sàng hỗ trợ địa phương triển khai cứu hộ, cứu nạn, tổ chức sơ tán dân khi có yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ, thường xuyên cập nhật diễn biến của bão để kịp thời chỉ đạo các cấp chính quyền ở địa phương và người dân triển khai các biện pháp chủ động phòng tránh, ứng phó có hiệu quả, kiên quyết không để xảy ra thiệt hại do chủ quan.
Sử dụng mọi biện pháp thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của bão để điều chỉnh kế hoạch sản xuất, chủ động hướng dẫn thoát ra và không đi vào vùng nguy hiểm.
Phối hợp với lực lượng biên phòng tuyến biển, ngành thủy sản và các đơn vị có liên quan kêu gọi các tàu thuyền đang hoạt động trong vùng nguy hiểm vào nơi trú tránh, thoát ra khỏi vùng nguy hiểm, kể cả đối với tàu vận tải.
Chủ động ra soát phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, tiêu thoát nước chống ngập úng đối với sản xuất nông nghiệp và tại các đô thị, khu dân cư trên địa bàn.
Chủ động di rời các hộ dân đang sống tại các khu vực nguy hiểm hoặc sẵn sàng thực hiện phương án sơ tán khi bão có nguy cơ ảnh hưởng.
Chủ động có phương án ứng phó với mưa lũ lớn, sạt lở đất, lũ quét, sơ tán dân cư tại các khu vực nguy hiểm, nhất là tại khu vực miền núi, Trung Du có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét để đảm bảo an toàn.
Các bộ ngành khác theo chức năng, nhiệm vụ quản lý nhà nước được giao có trách nhiệm chỉ đạo, phối hợp với các địa phương.
Sẵn sàng triển khai phương án ứng phó với bão theo quy định.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kịp thời chỉ đạo, đôn đốc các bộ, ngành và địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó với bão, báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo kịp thời những vấn đề vượt thẩm quyền.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, tại Bình Phước, một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại kho Tân Ngọc Phát ở khu phố Phước Hòa, phường Tân Thiện, thị xã Đồng Xoài, khiến kho hàng nhựa gia dụng rộng khoảng 250 m2 bị thiêu rụi.
Khoảng 9 giờ sáng nay, người dân phát hiện có lửa kèm khói nghi ngút bốc ra từ nhà kho, liền báo cho lực lượng cứu hỏa công an tỉnh.
Nhiều người dân và lực lượng cảnh sát trại tạm giam công an Bình Phước gần đó đã tìm cách dập lửa và cứu một phần tài sản.
Tuy nhiên bên trong chứa nhiều hàng nhựa gia dụng nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng và bùng phát dữ dội.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Phước đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường để tiến hành dập lửa.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được dập tắt, không để cháy lan sang các nhà dân bên cạnh.
Tuy vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, nhưng hàng hóa tài sản bị lửa thiêu rụi ước tính khoảng 3 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Thanh Nam trú tại phường 4 thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang vừa bị công an tỉnh Tiền Giang tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 7, sau khi đã uống bia về đến nhà trên đường Kỳ Con, phường 2, thành phố Mỹ Tho, Nam đã xảy ra cự cãi với vợ là chị Phan Thị Loan và hăm dọa cháu của chị Loan là Phan Thị Bích.
Tuyền đang ngủ phòng bên cạnh. Biết được sự việc nên Tuyền đã để sẵn con dao bên cạnh để phòng thân.
Đến khoảng 1 giờ ngày 30 tháng 7, Tuyền nghe tiếng kêu cứu nên cầm con dao chạy ra ngoài dọa Nam.
Lúc này Nam đang nắm tóc của chị Loan nên Tuyền đã dùng dao đâm Nam bị thương.
Nam giật lấy con dao tấn công Tuyền gây thương tích. Tuyền bỏ chạy ra ngoài kêu cứu và khi được mọi người xung quanh chạy đến thì chị Loan đã bị trọng thương và tử vong khi cấp cứu tại bệnh viện.
Tiếp theo là một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Giờ trưa nay, mùng 1 tháng 8, Công an tỉnh Bình Dương đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường và đang tiến hành điều tra nguyên nhân cái chết của một nam thanh niên nằm chết sát vệ đường cạnh một quán nhậu nằm trên đường Hương Lộ 9 thuộc khu phố Thạnh Bình, thị xã Thuận An.
Vụ việc được người dân phát hiện vào lúc 8 giờ sáng. Nạn nhân được xác định tên là Triều, khoảng gần 30 tuổi.
Theo lời khai của các nhân chứng, vào đêm ngày 31 tháng 7, Triều đi nhậu cùng với Võ Thành Thái cùng một số người bạn.
Đến 3 giờ sáng ngày 1 tháng 8, Triều chở Thái về tới quán nhậu Hương Lộ 9 là nơi ở của Thái thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Được mọi người can ngăn, Thái bỏ vào đi ngủ, còn Triều đi về và đến sáng nay người dân phát hiện Triều đã chết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân đã phát hiện thi thể nam thanh niên trên chiếc ghế sofa cũ.
Dưới gầm cầu chợ Cầu, quận Gò Vấp, trên miệng người này có nhiều máu.
Bước đầu, danh tính nạn nhân được xác định là Trần Văn Thiết, 30 tuổi.
Người này trước đây sinh sống tại làng trẻ em SOS Gò Vấp, khi trưởng thành thì ra ngoài.
Với hành vi trộm cắp xe máy, ba đối tượng là Võ Tấn Tài trú tại huyện Hòa Thành, Đồng Hoàng Cẩm trú tại thành phố Tây Ninh.
Và Nguyễn Tuấn Dương, chú tại huyện Châu Thành, vừa bị công an tp Tây Ninh ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày 23 tháng 7, Công an tp Tây Ninh bắt quả tang Võ Tấn Tài trộm xe mô tô WRS của anh Nguyễn Kế Si.
Đem cất giấu tại khu đất ruộng thuộc khu phố Ninh Thành, phường Ninh Sơn.
Vào ngày 27 tháng 7, Công an tp Tây Ninh tiếp tục tiến hành bắt khẩn cấp Đồng Hoàng Cầm và Nguyễn Tuấn Dương.
Khi hai tên này đang trên đường đem xe mô tô hiệu Sirius đi tiêu thụ.
Chiếc xe này của anh Dương Công Huấn, trú tại phường Ninh Thạnh, thành phố Tây Ninh.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận ngoài hai vụ trộm bị bắt quả tang.
Bọn chúng đã thực hiện thêm 5 vụ trộm khác trên địa bàn huyện Hòa Thành và huyện Tân Biên.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Nhiều người dân vì lợi ích trước mắt đã phá rừng tự nhiên để lấn chiếm đất.
Công an huyện Cam Lộ vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can lần đầu tiên.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị về hành vi hủy hoại rừng.
Đối tượng Nguyễn Thanh Sơn ở thôn Phú An 1, xã Cam Nghĩa, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an huyện Cam Lộ khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội hủy hoại tài sản.
Lợi dụng lô đất trồng rừng của mình gần với lô số 47 thuộc tiểu khu 588 của ông Nguyễn Văn Giản.
Được Ủy ban nhân dân xã Cam Nghĩa giao quản lý rừng tự nhiên phòng hộ.
Đối tượng Nguyễn Thanh Sơn đã phá hơn 1 hectare với mục đích chiếm đất.
Địa bàn hoạt động của các đối tượng thường ở vùng sâu, vùng xa, đường xá đi lại khó khăn.
Khi bị phát hiện, các đối tượng thường khai báo quanh co để đối phó với lực lượng chức năng.

Đã có nhiều vụ phá rừng được lực lượng chức năng phát hiện và xử lý.
Tuy nhiên, để hạn chế các đối tượng phá rừng, chiếm đất, cần có sự vào cuộc đồng bộ giữa các ngành.
Kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các ban ngành chức năng, chính quyền các địa phương phối hợp phân loại đất rừng, tăng cường công tác quản lý các cơ quan như lâm trường 19, rồi trung tâm nghiên cứu khoa học Bắc Trung.
phối hợp phân loại đất rừng tăng cường của các quản lý các cơ quan

Rồi xâm hại đến rừng.
Có thể nói việc giao đất, giao rừng cho người dân quản lý là một chủ trương đúng.
Chính vì vậy, mỗi một người dân cần có ý thức.
Và các ngành chức năng ở Quảng Trị cũng phải quyết liệt hơn trong việc bảo vệ rừng.
Nếu không, những cánh rừng tự nhiên phòng hộ này sẽ dần bị xóa sổ.
Bởi bàn tay tàn phá của con người.

Cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được đối tượng truy nã.
Nguyễn Thanh Danh, quê quán tại Bến Tre, bị truy nã về tội vi phạm quy tắc điều khiển giao thông.
Gây tai nạn rồi bỏ trốn.
Đầu năm 2015, đối tượng Danh điều khiển xe mô tô sau khi đi làm về.
thì va chạm giao thông với một người điều khiển xe mô tô cùng chiều.
Hậu quả, người điều khiển xe mô tô.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ và ngày mai thì trời mây thay đổi.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, phần đông nam có nơi nắng nóng.
Đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4 thì có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong mưa rông.
Nhiệt độ giao động là từ 23 đến 35 độ.
Còn tại khu vực phía Đông Bắc Bộ thì từ tối và đêm mai.
Thời tiết sẽ nhanh chóng biến đổi, trời nhiều mây hơn và xuất hiện mưa rông.
Đợt mưa này bắt đầu từ các tỉnh ven biển, sau đó sẽ lan rộng trên toàn khu vực.
Với nhiều điểm có mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết ngày hôm nay và ngày mai vẫn là nắng nhiều và nhiệt cao.
Tại một số khu vực, tại khu vực phía Tây thì trời nắng nóng với nhiệt độ là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi trên mức 37 độ.
Sau đó ở khu vực này trời chuyển nhiều mây hơn, cường độ nắng suy giảm.
Và khả năng xuất hiện mưa rải rác nên nhiệt độ giảm dần, thời tiết dịu bớt.
Riêng ở các tỉnh phía Nam, khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Ban ngày thì trời vẫn có nắng với nhiệt độ trưa chiều và khoảng là từ 33.
Đến 36 độ. Chiều tối thì sẽ có mưa ở một vài nơi nhưng kết thúc nhanh.
Nên thời tiết vẫn thuận lợi cho các hoạt động du lịch biển ở khu vực này.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông. Cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Trong cơn rông, nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ, gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh dần và gây mưa rông nhiều nơi.
Cho khu vực, trong đó có nhiều điểm có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông.
Cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong mưa rông. Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Bản tin 113 online cập nhật hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Và xin kính chào tạm biệt.